Hội thao quân sự quốc tế lần thứ tư do Bộ Quốc phòng Liên bang Nga tổ chức vừa chính thức khai mạc.
Tại Trung tâm Hội nghị Triển lãm Patriot Liên bang Nga.
Tại hội thao năm nay, lần đầu tiên, Quân đội Nhân dân Việt Nam đã cử đoàn vận động viên sang tham gia thi đấu.
Diễn ra từ ngày 28 tháng 7 đến ngày 11 tháng 8, Hội thao quân sự quốc tế năm nay có sự tham dự của 207 đội đến từ 33 quốc gia.
Tổng số vận động viên tham gia thi đấu lên tới hơn 5.000 người.
Các vận động viên sẽ tham gia tranh tài ở hơn 28 nội dung thi đấu thuộc các binh chủng lục quân, hải quân và không quân.
Năm nay là lần đầu tiên Quân đội Nhân dân Việt Nam cử đoàn vận động viên tham gia hội thao tại ba nội dung thi đấu.
Hành tiến xe tăng bắn mục tiêu, tiếp sức quân y và bếp giã chiến, đoàn Việt Nam đánh giá cao công tác tổ chức hội thao của Bộ Quốc phòng Liên bang Nga.
Thông qua hội thao đã góp phần tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống giữa các nước nói chung và sự hiểu biết lẫn nhau giữa quân đội các nước cùng tham gia hội thao.